Từng trải qua sinh tử, đứng giữa ranh giới của sự sống và cái chết, điều đó đã khiến cho người cựu chiến binh trở nên dám nghĩ, dám làm, dám thử thách để vươn tới những mong muốn tốt đẹp hơn cho cuộc sống.
Nhiều cựu chiến binh đã trở thành người đi đầu và tiên phong trong phong trào làm kinh tế giỏi, xóa đói giảm nghèo, làm giàu cho quê hương.
Cựu chiến binh Trịnh Văn Tiến là một trong những người đi đầu và tiên phong của thành phố Tam Điệp về phát triển du lịch sinh thái cộng đồng, với mục tiêu tạo ra các chuỗi liên kết trong sản xuất, tiêu thụ các sản phẩm nông nghiệp và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
cựu chiến binh trịnh văn tiến là một trong những người đi đầu và tiên phong trong phong trào làm kinh tế giỏi so đói giảm nghèo làm sâu cho quê hương